Để tài nguyên du lịch này không bị lãng phí và hoạt động xuyên suốt trong năm.

Ninh Bình là địa phương được thừa hưởng những di sản văn hóa của vùng kinh đô cổ với trên 1.000 năm lịch sử.

Một trong những sản phẩm chính của Ninh Bình đó là du lịch sinh thái và du lịch văn hóa tâm linh.

Và tạo ra những cái tour tuyến liên hoàn kết nối với nhau, tạo thành những tuyến điểm.
Với kinh nghiệm của Ninh Bình cho thấy.

Mà cần có các hoạt động bổ trợ, lồng ghép với các tour du lịch văn hóa, sinh thái hay du lịch nghỉ dưỡng.

Chúng ta phải hiểu là du lịch tâm linh là một dòng sản phẩm cùng với nhiều dòng sản phẩm khác.
Và cái việc đảm bảo được hiệu quả của cái dòng sản phẩm này thì nó đòi hỏi phải liên kết với các dòng sản phẩm khác.
Và phải có những cái giải pháp đồng bộ để rồi từ đó là chúng ta mới phát huy được.

Cho dịch vụ tế lễ, chiêm bái.
Với mức chi tiêu đó, các địa phương sẽ khó có được nguồn thu nhằm bù lại kinh phí đã chi cho việc trùng tu di tích.
Lâu nay, du lịch tâm linh vẫn thường chỉ được biết đến với các hoạt động lễ hội đầu năm.